Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Đến sáng nay, bão số 9 còn cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông.
Và cường độ mạnh lên mức cấp 9, cấp 10.
Trong ngày hôm nay, bão số 9 vẫn di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ ổn định khoảng 10 km và tiếp tục có xu hướng mạnh hơn.
Đến 16 giờ hôm nay 28 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 15,1 độ Vị Bắc.
độ kinh đông trên đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định, Bắc Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 25 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc.
105,1 độ kinh đông trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9, trong ngày và đêm hôm nay.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, 11, giật cấp 13 và biển động rất mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động với sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Nối với cơn bão số 9 nên ở vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa có mưa rông mạnh. Bão số 9 vẫn đang hoành hành trên Biển Đông.
Tuy nhiên cũng chính nhờ sự xuất hiện của bão nên tạm thời trong ngày hôm nay.
Và ngày mai, Trung Bộ sẽ có quá trình giảm mưa rõ rệt.
Dự báo trong ngày hôm nay, mưa chủ yếu tập trung tại các tỉnh từ Nam Hà Tĩnh.
Trở vào cho đến Bình Thuận với lượng mưa phổ biến từ 20 40 mm.
Dù mưa đã giảm, lũ trên các sông cũng đang rút dần, nhưng do miền Trung có mưa lớn.
Cả nửa tháng nay nên nền đất yếu, độ kết dính kém.
Vì thế bà con các khu vực vẫn cần cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Và sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Nam.
Tương tự các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay cũng có quá trình giảm mưa.
Dự báo thời tiết chủ đạo ban ngày trên cả hai khu vực là không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất này ở Tây Nguyên giao động trong khoảng 26 hai mươi chín độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 30 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên về chiều tối và đêm mưa rông vẫn có khả năng quay trở lại.
Cục bộ một số nơi có mưa vừa mưa to.
Trở ra với miền Bắc, dự báo trong ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ có thời tiết nắng hanh.
Khi độ ẩm trong không khí giảm xuống dưới 65.
Và nhiệt độ toàn vùng sẽ phổ biến ở ngưỡng là từ 25 cho đến 28 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.